Anh Giang, 35 tuổi, bị chảy mù vùng kín nhiều ngày, lo lắng mắc bệnh xã hội nên đã đi thăm khám.
Các bác sĩ phát hiện khối u ở niệu đạo.
Thạc sĩ bác sĩ Tạ Ngọc Thạch, khoa tiết niệu nam học, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội cho biết.
Khối u của anh Giang kích thước 5 x 6 mm ở niệu đạo, đoạn miệng sáo, bị áp xe hóa mủ.
Gây hẹp lỗ sáo, lỗ tiểu và gây viêm bao quy đầu.
Triệu chứng trẻ mù gây lầm tưởng là mắc bệnh lậu hay các bệnh xã hội khác.
Tuy nhiên, niệu đạo xuất hiện các khối u polyp cũng có thể gây ra chảy mù, tiểu khó, tiểu buốt.
Vị trí khối u khuất ở trong ống tiểu, kích thước rất nhỏ nên không có triệu chứng điển hình.
Chỉ khi bị chảy mù, người bệnh mới đến bệnh viện.
Bác sĩ đã thăm khám trực tiếp và nội soi ống cứng xác định.
Bác sĩ cho biết thêm, hiện nay không có phương pháp điều trị bảo tồn với u niệu đạo.
Phẫu thuật cận u giúp người bệnh nhanh chóng hồi phục sức khỏe, tránh ảnh hưởng đến chất lượng cuộc sống.
Trường hợp u chèn ép gây bí tiểu, gây viêm nhiễm vùng tiết niệu, nếu không điều trị có thể gây ra nhiễm trùng, bề mặt chuyển sang loét.
Bác sĩ phẫu thuật đã cắt bỏ khối u cho người bệnh bằng laser, tạo hình lại lỗ xá bằng vi phẫu.
Đồng thời cắt bao quy đầu, điều trị viêm triệt để, cầm máu bằng dao điện.
Giải phẫu bệnh tế bào cho thấy khối u lành tính nằm ở mặt trong của niệu đạo, phát triển từ lớp biểu mô của thành ống tủy.
Hậu phẫu, bác sĩ đã đặt ống thông tiểu, tránh hẹp niệu đạo sau mổ.
Sau 2 ngày, người bệnh đã cải thiện triệu chứng rõ rệt, hồi phục sức khỏe và đã ra viện.
Bác sĩ cho biết thêm, những bất thường về đường sinh dục như có chảy mủ có thể gây ra rất nhiều biến chứng nguy hiểm.
Đe dọa trực tiếp sức khỏe sinh sản của nam giới, đời sống tình dục nếu không phát hiện sớm, điều trị kịp thời.
Để xác định nguyên nhân, bác sĩ có thể chỉ định làm xét nghiệm bệnh lây truyền qua đường tình dục.
Xét nghiệm máu, nội soi trực tràng, xác định vị trí tổn thương, kiểm tra dương vật.
Một số bệnh thường gặp có triệu chứng này như viêm niệu đạo, viêm bao quy đầu, viêm tuyến tiền liệt.
Ung thư dương vật, nhiễm trùng hay bệnh lậu là những bệnh tình dục phổ biến gây ra chảy mủ vùng kín.
Đi kèm với triệu chứng như tinh hoàn sưng đau, tiểu tiện đau.
Theo các bác sĩ, niệu đạo là một ống dài nối từ bàng quang ra lỗ tiểu, lỗ sáo, nhiệm vụ đưa nước tiểu ra khỏi cơ thể của chúng ta.
Ở nam giới, niệu đạo còn có chức năng mang tinh dịch ra ngoài khi xuất tinh.
Ở nữ giới, niệu đạo tương đối ngắn chỉ kéo dài khoảng 3 năm cm từ bàng quang đến lỗ niệu đạo nằm ở ngoài giữa môi bé.
Nó rất đàn hồi và có thể giãn nở tới 1 cm để phù hợp với việc đi tiểu ra ngoài.
Trong khi đó, niệu đạo của nam giới dài hơn rất nhiều, khoảng từ 18 đến 20 cm.
Niệu đạo của nam giới được chia thành bốn đoạn.
Niệu đạo trước tuyến tiền liệt có khi bàng quang đầy, nằm ở cổ bàng quang.
Niệu đạo tuyến tiền liệt là phần rộng nhất của niệu đạo nam giới, có chiều dài từ 2,5 đến 3 cm.
Niệu đạo màng là đoạn hẹp nhất và ngắn nhất, chỉ dài khoảng 1 2 cm, nằm ở giữa mặt dưới của tuyến tiền liệt.
Vào cơ hoành niệu sinh dục.
Cuối cùng là niệu đạo xốp, là phần dài nhất của niệu đạo ở nam giới, có kích thước khoảng 12 mười năm cm.
Nó kéo dài qua bóng sốt của dương vật và ra ngoài lỗ niệu đạo bên ngoài.
Niệu đạo là một thành phần thiết yếu của hệ thống tiết niệu, chịu trách nhiệm vận chuyển nước tiểu từ bàng quang ra ngoài cơ thể.
Tuy nhiên, chức năng của lỗ niệu đạo không chỉ đơn giản có thế.
Ở cả nam và nữ giới, niệu đạo đóng một vai trò quan trọng trong việc duy trì sức khỏe tổng thể bằng cách giúp loại bỏ vi khuẩn có thể gây ra nhiễm trùng.
Đối với nam giới, niệu đạo còn đóng vai trò là lối đi của hệ thống sinh sản, đóng vai trò quan trọng trong việc xuất tinh khi quan hệ tình dục.
Chức năng kép này làm cho niệu đạo ở nam giới có đặc biệt là dễ bị nhiễm một số bệnh lây truyền qua đường tình dục, có thể gây viêm nhiễm và nhiễm trùng được gọi là viêm niệu đạo.
Chức năng của niệu đạo dẫn nước tiểu và tinh dịch ra ngoài cơ thể.
Niệu đạo của nam giới còn có mối quan hệ chặt chẽ mật thiết với túi tinh, nơi sản xuất và lưu trữ túi tinh dịch.
Các ống phóng tim nằm ở dưới đáy của tuyến tiền liệt và mở vào niệu đạo, cho phép tinh dịch trộn với tinh trùng và từ tinh hoàn sẽ bị trục xuất trong quá trình xuất tinh.
Điều này cần phải quan trọng, đây là hoạt động tình dục không được bảo vệ, có thể làm tăng nguy cơ viêm nhiễm niệu đạo ở nam giới, cũng như các bệnh lây truyền qua đường tình dục khác.
Các triệu chứng của viêm niệu đạo có thể bao gồm tiểu buốt, tiểu khó, tiết dịch và cảm thấy khó chịu ở vùng sinh dục, chảy dịch mủ.
Nếu không được điều trị kịp thời, viêm niệu đạo có thể dẫn tới các vấn đề về sức khỏe nghiêm trọng, bao gồm cả vô sinh.
Các bệnh lý phổ biến ở niệu đạo bao gồm.
Sau khi hiểu niệu đạo là gì, chức năng niệu đạo ra sao, chúng ta hãy tìm hiểu các bệnh lý về niệu đạo thường gặp, nhất là ở đối với nam giới.
Có một số bệnh phổ biến về niệu đạo có thể gây ra các triệu chứng như đau và khó chịu ở niệu đạo, điển hình là các bệnh lý thường gặp như viêm niệu đạo, hẹp niệu đạo và cuối cùng là văn niệu đạo sau.
Thứ nhất, viêm niệu đạo. Viêm niệu đạo là tình trạng nhiễm trùng niệu đạo thường do vi khuẩn xâm nhập vào cơ quan từ khu vực xung quanh.
Nó có thể được gây ra bởi vi khuẩn E. coli hoặc các vi khuẩn khác được tìm thấy trong phân hoặc do các bệnh lây truyền qua đường tình dục như bệnh lậu.
Các triệu chứng của viêm niệu đạo bao gồm tiểu gấp, tiểu khó, đau hoặc khó chịu ở vùng thân mật, có thể đau khi quan hệ tình dục.
Điều trị viêm niệu đạo thường bao gồm một đợt kháng sinh và điều quan trọng nhất là bạn tình cũng phải được xét nghiệm và điều trị kịp thời.
Hẹp niệu đạo.
Hen niệu đạo là một bệnh lý tiết niệu phổ biến, nam giới thường gặp nhiều hơn nữ giới.
Nó xảy ra khi niệu đạo trở nên hẹp, khiến nước tiểu khó đi qua.
Nếu không được điều trị, tình trạng này có thể dẫn tới nhiễm trùng đường tiết niệu, viêm mạc tinh hoàn, thậm chí là suy thận.
Hẹp niệu đạo có thể do nhiễm trùng, chấn thương, dị tật bẩm sinh hoặc thủ thuật phẫu thuật.
Các lựa chọn điều trị sẽ bao gồm các phẫu thuật như bóc tách, đặt stent, nong hoặc phẫu thuật nối.
Viêm niệu đạo sau.
Viêm niệu đạo sau là một bệnh lý bẩm sinh xảy ra khi niệu đạo sau xuất hiện một mảng ngăn khiến nước tiểu khó lưu thông.
Điều này sẽ có thể khiến cho nước tiểu chảy ngược vào bàng quang, niệu quản, thậm chí là thận, dẫn tới những biến chứng vô cùng nguy hiểm.
Các triệu chứng của van niệu đạo sau bao gồm tiểu khó, quấy khóc, khó thở, sốt và căng trứng bụng.
Các phương pháp điều trị này sẽ tùy thuộc vào mức độ nghiêm trọng của tình trạng và có thể bao gồm đưa niệu đạo ra da, dẫn nước tiểu và bàng quang hoặc cắt bỏ van niệu đạo qua nội soi.
Tóm lại, hiểu biết và điều trị các bệnh về niệu đạo là một điều rất quan trọng để duy trì sức khỏe tổng thể và chất lượng cuộc sống.
Nếu bạn hoặc ai đó biết mình đang có những triệu chứng của bệnh viêm niệu đạo, hãy tìm kiếm sự chăm sóc của y tế kịp thời để ngăn ngừa các biến chứng và đạt được kết quả tối ưu.
Niệu đạo là một phần quan trọng của hệ thống tiết niệu và sinh sản của chúng ta và điều quan trọng nhất là phải duy trì sức khỏe của nó để ngăn ngừa bệnh tật và biến chứng.
Dưới đây là một số cách đơn giản mà hiệu quả để giữ cho niệu đạo khỏe mạnh và ngăn ngừa các bệnh phổ biến.
Giữ gìn vệ sinh sạch sẽ.
Đầu tiên là sự sạch sẽ rất quan trọng đối với sức khỏe của niệu đạo, cả nam và nữ giới cần phải vệ sinh vùng kín hàng ngày bằng nước sạch, tránh sử dụng các loại hóa chất dễ gây kích ứng.
Đặc biệt phụ nữ nên tránh thụt rửa vào âm đạo quá sâu và sử dụng băng vệ sinh có chất lưu thông tốt, thấm hút phù hợp.
Những bước đơn giản này có thể giúp ích rất nhiều trong việc ngăn ngừa nhiễm trùng đường tiết niệu và các bệnh lý khác.
Cần để uống đủ nước.
Giữ nước cũng rất quan trọng để duy trì sức khỏe của niệu đạo. Uống đủ nước giúp sản sinh đủ nước tiểu, mang vi khuẩn ra ngoài và làm sạch niệu đạo.
Vì vậy, hãy đảm bảo bạn uống đủ nước trong ngày để giữ cho hệ tiết niệu luôn khỏe mạnh.
Cần để quan hệ tình dục an toàn.
Một khía cạnh quan trọng khác của việc duy trì sức khỏe niệu đạo là thực hành tình dục an toàn.
Điều này không chỉ giúp ngăn ngừa lây nhiễm các bệnh lây truyền qua đường tình dục mà còn giảm thiểu nguy cơ nhiễm trùng đường tiết niệu.
Các bác sĩ khuyên cáo nam giới cần phải có đời sống tình dục lành mạnh.
Có một chế độ dinh dưỡng khoa học, tập thể dục thường xuyên, tránh hút thuốc lá, uống rượu bia.
Cần phải hạn chế ăn chất béo quá mặn, vệ sinh dương vật đúng cách.
Cần phải quan hệ tình dục an toàn, sử dụng bao cao su, một vợ một chồng.
Đối với nữ giới, việc vệ sinh vùng kín hàng ngày đúng cách sẽ giúp cô bé của người phụ nữ luôn khỏe mạnh và thông thoáng.
Từ đó hạn chế sự xâm nhập hoạt động của các tác nhân gây bệnh phụ khoa như vi khuẩn, nấm men, tạp khuẩn.
Thói quen này sẽ giúp chị em phụ nữ nâng cao khả năng phòng ngừa các vấn đề nghiêm trọng như các bệnh lý về phụ khoa liên quan đến tình trạng nhiễm trùng vùng kín.
Từ đó nâng cao sức khỏe toàn thân, các hoạt động tình dục và khả năng sinh sản của người phụ nữ.
Mặt khác, vùng kín luôn ẩm ướt do dịch tiết âm đạo và phải thường xuyên tiếp xúc với nước tiểu nên nguy cơ nhiễm khuẩn là rất cao.
Không chỉ vậy, với cấu trúc giải phẫu mở, vùng kín có sự lưu thông từ bên ngoài âm đạo và bên trong âm đạo, tử cung, buồng trứng.
Một khi những bộ phận bên ngoài như âm đạo, âm hộ bị khuẩn, nấm, tạp khuẩn xâm nhập do không được vệ sinh sạch sẽ đúng cách, có thể dẫn tới viêm phần phụ khoa, viêm nội mạc tử cung ở bên trong.